Trong những năm qua, tỉnh Lạng Sơn luôn coi trọng phát triển kinh tế cửa khẩu để kinh tế cửa khẩu phát huy hiệu quả.
Từ năm 2009 đến nay, khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng, Lạng Sơn đã được bố trí trên 5.130 tỷ đồng vốn ngân sách nhà nước.
Để tập trung đầu tư xây dựng, hoàn thiện các công trình, dự án phát triển kết cấu hạ tầng, kinh tế trọng yếu.
Bằng nguồn vốn ngân sách đã có trên 50 công trình dự án quan trọng đưa vào sử dụng, phát huy được hiệu quả.
Như dự án tòa nhà trung tâm dịch vụ quốc tế cửa khẩu Hữu Nghị, dự án nâng cấp nhà kiểm soát liên hợp Cốc Nam.
Đường chuyên dụng vận tải hàng hóa qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị.
Hiện có khoảng 2.500 đến 2.600 doanh nghiệp tổ chức kinh tế tham gia hoạt động xuất nhập khẩu.
Qua các cửa khẩu trong khu kinh tế của cửa khẩu Đồng Đăng, Lạng Sơn.
Năm 2018, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu trong khu kinh tế cửa khẩu ước đạt 5,2 tỷ đô la Mỹ, cao gấp 3,7 lần so với năm
năm hai nghìn mười tám tổng kinh hoạch xuất nhập khẩu trong khu kinh tế cửa khẩu ước đạt năm hai tỷ usd cao gấp ba bảy lần so với năm hai nghìn tám
chúng tôi hỗ trợ kinh phí đặc biệt là nguồn thu từ kinh phí xuất nhập khẩu lên để lại cho địa phương một trăm linh

Với những tiềm năng và lợi thế sẵn có, khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn được chính phủ lựa chọn.
Là một trong 9 khu kinh tế cửa khẩu trọng điểm để tập trung đầu tư phát triển.
Qua đó góp phần giúp tỉnh miền núi Lạng Sơn trong xóa đói giảm nghèo.